Lưu ý đối với các giống gà mọc lông chậm hoặc ít lông, khả năng chịu lạnh kém.
Cần có biện pháp che chắn kết hợp tăng nguồn nhiệt bằng cách bổ sung thêm bóng điện, bóng hồng ngoại.
Ngoài ra, bà con cần thực hiện tốt công tác vệ sinh khử trùng chuồng trại.
Bổ sung dinh dưỡng, tiêm đầy đủ các loại vaccine theo hướng dẫn của cơ quan thú y.
Theo dõi đàn vật nuôi để phát hiện các dấu hiệu bất thường do rét.
Về thời điểm chăn thả, những ngày gió rét dưới 12 độ.
Bà con nên giữ gia súc tại chuồng, không nên cho đi chăn thả.
Thưa quý vị, chiều ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía Tây của miền Nam Philippines.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới suy yếu dần và đi vào Biển Đông.
Khu vực giữa Biển Đông và phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa có mưa rông rải rác.
Gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển.
Khu vực Hà Nội đêm có mưa nhỏ rải rác, ngày có lúc có mưa nhỏ.
Trưa chiều giảm mây, đôi lúc hửng nắng, trời rét, có nơi rét đậm.
nhiệt độ là từ mười ba đến mười bảy độ